Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Vĩnh Cửu đã ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam tài xế Hồ Minh Trí, 38 tuổi, trú huyện Vĩnh Cửu để điều tra về hành vi vi phạm quy định khi tham gia giao thông đường bộ.
Qua điều tra ban đầu, cơ quan công an xác định trước đó Hồ Minh Trí điều khiển xe chở rác mang biển kiểm soát 60C 24485 lưu thông trên đường tỉnh 768, khi đến đoạn cầu Thủ Biên thuộc xã Tân An, huyện Vĩnh Cửu, điều khiển xe rác vượt xe máy đi cùng chiều do chị Kim Thị Mỹ Xuyên.
Tuổi, quê ở tỉnh Bến Tre điều khiển, chở theo con trai 6 tuổi và một bé gái. Cú va chạm khiến xe máy ngã xuống đường, bé trai bị xe rác cán qua người tử vong tại chỗ, riêng chị Duyên bị thương nhẹ, bé gái đi cùng rất may không bị thương.